Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giữ hình sự đối với Phùng Mạnh Duẩn, sinh năm 1900.
Trú tại thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất, Hà Nội, hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V về hành vi nhận hối lộ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã phát hiện trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2022.
Phùng Mạnh Duẩn, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V đã nhận số tiền 198 triệu đồng của 4 cá nhân trên địa bàn tỉnh để làm thủ tục cải tạo xe cơ giới trái quy định.
Theo đó, Duẩn đã liên hệ với Lê Đức Thiện, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thiết kế kỹ thuật ô tô Đức Thịnh, địa chỉ tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe cơ giới cải tạo đối với 18 xe ô tô của bốn cá nhân nêu trên.
Sau đó, Phùng Mạnh Duẩn đã cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới, cải tạo cho 18 xe ô tô trái quy định và hưởng lợi số tiền hơn 150 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục mở rộng điều tra.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang hôm nay mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Bé Sáu, trú tại thành phố Phú Quốc, 8 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Thành Nhân, trú tại thành phố Rạch Giá.
Theo cáo trạng, trước đây bé Sáu từng bị Nhân đánh nên từ đó bị cáo mua dao mang theo người để phòng thân.
Đến khoảng 15 h ngày 9 tháng 4 năm 2022, bé Sáu điều khiển xe máy đến phía trước cổng cảng biển quốc tế An Thới thì gặp Nhân đi cùng với một người khác chạy xe đến.
Khi vừa chạm mặt, Nhân liền xuống xe, xông vào đánh bé Sáu.
Lúc này bé Sáu lấy dao từ trong túi quần ra đâm vào ngực và bụng Nhân nhiều nhát, Nhân bỏ chạy được một đoạn thì tử vong.
Sau khi gây án, bé Sáu đến cơ quan công an đầu thú.
Ngoài mức án 8 năm tù, bị cáo đã bồi thường cho gia đình của nạn nhân 30 triệu đồng.
Những ngày qua, người dân tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang vô cùng hoang mang về thông tin hai vụ cướp và mất trộm tài sản trên địa bàn với giá trị lên đến hàng tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi lực lượng công an vào cuộc điều tra xác minh thì đây đều là những trường hợp báo tin giả, sai sự thật.
Với mục đích che giấu nợ nần.

với mục đích che giấu nạn nhân
Năm 2023, gia đình bà Dương Thị Đạt trú tại xã Thạnh Mỹ Tây, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đến cơ quan công an trình báo về việc bà Đạt bị một đối tượng lạ mặt xông vào phòng ngủ, dùng dao khống chế.
Trói bà Đạt rồi mở kết sắt lấy tiền, trang sức trị giá khoảng 250 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Vụ việc khiến cả một vùng quê yên bình hoang mang, lo sợ. Dân ở đây thì người ta cũng nghe cái tin này người ta cũng sợ. Bà báo là có cái người mà bạn cái áo phùng phình để lại đây là với bả là 3-4 ngày theo dõi bả. Làm như vậy thì coi.
Như là xã hội hoang mang dư luận về cái phần trong cái ấp này và trong cái xã này là coi như có tên cướp vậy. Nhận được thông tin, Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp cùng lực lượng chức năng để điều tra làm rõ.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh, lực lượng công an xác định.
Bà Đạt đã tạo dựng hiện trường giả, báo tin.
Không đúng sự thật nhằm che giấu việc đã đem số tài sản trên đi giải quyết nợ nần cá nhân.
Tôi năm nào trả nợ nần hết, nhưng mình nói với con là còn, nhưng mà thật sự là không có còn. Để sợ con nó nhằn nhện buồn phiền, cho nên bà mới làm lên giả như vậy cho con nó có niềm tin. Trước đó, ngày 31 tháng 1, Công an xã Bình Long, huyện Châu Phú cũng nhận được tin báo từ người dân.
Bị mất trộm một kết sắt với tài sản bên trong gần 4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát điều tra đến làm việc tại hiện trường.
Lực lượng cũng xác định đây là tin báo không đúng sự thật.
Với số tài sản sau khi mình kiểm tra thì nó cũng không có tới là 4 tỷ.
Tuy nhiên thì họ là muốn là lấy uy tín trong làm ăn thì sau khi báo mất thì họ là báo.
Cho số tài sản nó mất nó lớn hơn thêm.
Qua hai sự việc trên thì khuyến cáo người dân khi là xảy ra là vụ việc có thật.
Thì nhanh chóng báo cáo với lực lượng công an.
Để kịp thời phát hiện điều tra xử lý.
Tuyệt đối không được tùy tiện là báo tin giả hoặc cung cấp thông tin sai sự thật đến cơ quan công an.
Nó cũng sẽ làm là tốn công sức thời gian của cơ quan điều tra.
Thứ hai nó cũng làm ảnh hưởng đến trật tự tại địa phương.
Đối với những cái vụ việc này thì cơ quan điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ sẽ nhanh chóng.
Xác minh làm rõ bản chất của cái việc báo tin giả.
Và đến thời điểm đó thì người báo tin giả sẽ bị xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Có thể thấy.
Nhiều người dân chưa nhận thức được mức độ nghiêm trọng của hành vi báo tin giả sai sự thật của bản thân.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tạo tâm lý hoang mang, bất an cho người dân địa phương.
Đồng thời, mọi hành vi báo tin giả, sai sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin từ Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội, gần 23 giờ đêm qua.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại căn hộ 2414 tòa hh 3C.
Khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng.
Liệt, quận Hoàng Mai, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an quận Hoàng Mai.
và trung tâm số 5 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã điều một xe thang, ba xe chữa cháy, một xe cứu hộ đến hiện trường.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng công an phát hiện diện tích đám cháy khoảng 8 m.
thuộc phòng ngủ trong căn hộ có diện tích khoảng 63 m hai phát ra nhiều khói độc.
Nguy cơ cháy lan ra khu vực khác.
Lực lượng chức năng đã dùng bình chữa cháy và hệ thống họng nước chữa cháy trong nhà.
Kịp thời dập tắt đám cháy.
Trong quá trình chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hướng dẫn.
Thoát nạn an toàn cho 120 người tại các tầng 23, 24 và 25 của tòa HH3C ra khỏi khu vực cháy.
Thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Công an quận Hoàng Mai và các lực lượng liên quan đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Trong những ngày này tại tỉnh Quảng Bình đang diễn ra nhiều lễ hội mùa xuân.
Và các hoạt động du lịch thu hút đông đảo du khách thập phương và nhân dân trên địa bàn.
Để bảo đảm an ninh trật tự, tạo môi trường bình yên cho du khách khi đến du lịch.
Cũng như tham gia các lễ hội, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã có nhiều giải pháp.
Ngay sau những ngày Tết Nguyên đán, lễ hội đấu vật truyền thống của thị xã Ba Đồn.
Được tổ chức lại sau 3 năm gián đoạn do dịch bệnh COVID-19.
Hàng nghìn du khách đã về tham dự lễ hội.
Để bảo đảm an ninh an toàn, đã có một số giải pháp được chính quyền địa phương đặt ra. Tôi thấy đây là một tâm lý phấn khởi đầu năm khi đến tham gia lễ hội vật truyền thống của thị xã là được hướng dẫn và được gửi xe miễn phí. Trong dịp đầu năm 2023 này, mình đến với các cái lễ hội cũng như các địa điểm du lịch ở Quảng Bình này thì những cái tình trạng.
Chèo kéo, chặt chém khách du lịch thì ở Quảng Bình này không có. Và đặc biệt nữa là người dân ở Quảng Bình này rất là thân thiện đối với khách du lịch. Còn tại trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng, tất cả các nhà hàng bắt buộc phải công khai giá dịch vụ ăn uống.
Các hoạt động không có bảng giá đều phải bị dừng hoạt động.
Giá cả các sản phẩm du lịch, dịch vụ ăn uống gần như không tăng trong thời gian đầu năm.
Quảng Bình là một cái nơi mà điểm đến thu hút của không những dân Quảng Bình.
Mà của tất cả nước rồi là khách quốc tế.
Trong dịp Tết này đã lưu đến Quảng Bình rất là nhiều.
Và nói chung thì giá cả ăn uống thì là an toàn.
Thực phẩm rất là đảm bảo, vệ sinh an toàn thực phẩm đảm bảo.
Rồi cái giá cả là không có sự tăng giá.
Với phương châm là du khách an toàn, địa bàn đảm bảo.
Ngay những ngày đầu tiên của mùa lễ hội năm 2023.
Lực lượng công an huyện chỉ đạo xây dựng, triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Rất là cụ thể, rất chi tiết, có sự phân công lực lượng.
Đã chủ động chỉ đạo tổ chức các phiên tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường thủy.
Các đoàn kiểm tra liên ngành phối hợp với các ngành liên quan để kiểm tra về nhà hàng.
Kiểm tra các dịch vụ du lịch.
Dịp trong và sau Tết Quý Mão 2023, Quảng Bình đón khoảng 130.000 lượt khách.
Trong đó có khoảng 2.500 khách quốc tế.
Hiện chưa có phản ánh về tình trạng chặt chém.
trèo kéo khách tại các điểm du lịch lễ hội trên địa bàn.
Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình đã đề nghị các đơn vị doanh nghiệp.
Hoạt động kinh doanh du lịch trên địa bàn tỉnh.
Chấp hành nghiêm túc quy định của pháp luật về hoạt động kinh doanh du lịch.
Để du khách đến với Quảng Bình hưởng một niềm vui trọn vẹn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giữ hình sự đối với Phùng Mạnh Duẩn, sinh năm 1978.
Trú tại thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V về hành vi nhận hối lộ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Đã phát hiện trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2022.
Phùng Mạnh Duẩn, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V.
Đã nhận số tiền 198 triệu đồng của bốn cá nhân trên địa bàn tỉnh.
Để làm thủ tục cải tạo xe cơ giới trái quy định.
Theo đó, Duẩn đã liên hệ với Lê Đức Thiện.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thiết kế mỹ thuật.
Thiết kế kỹ thuật ô tô Đức Thịnh, địa chỉ tại phường Phú Đô.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Đối với 18 xe ô tô của bốn cá nhân nêu trên.
Sau đó Phùng Mạnh Duẩn đã cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo cho 18 xe ô tô trái quy định.
Và hưởng lợi số tiền hơn 150 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Bùi Văn Vượng và Chu Đức Hùng, nguyên là trạm trưởng.
Và kế toán trạm khuyến nông huyện Đắc Hà về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2010, năm 2009 đến tháng 5 năm 2000.
Vượng và Hùng đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ.
Trong việc quản lý thu chi ngân sách nhà nước giao cho trạm khuyến nông.
Cả hai hợp thức hóa các hợp đồng kinh tế để rút tiền.
Từ thực hiện các chương trình, dự án để chi cho các mục.
Không đúng theo quy định, gây thất thoát lãng phí tài sản của nhà nước 1,2 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Vượng 7 năm 6 tháng tù.
Bồi thường hơn 347 triệu đồng cho Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Đắc Hà.
Và Chu Đức Hùng 4 năm 6 tháng tù.
Công an tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố thêm 4 cán bộ tri cục hải quan.
Cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn thuộc Cục Hải quan Nghệ An về hành vi nhận hối lộ.
Bị can gồm Nguyễn Cảnh Dũng, Lê Đình Sơn, Lưu Hồng Lân và Vũ Hồng Hải.
Trước đó, liên quan đến vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan.
Cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, ngày 29 tháng 12 năm 2022, Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can về hành vi nhận hối lộ gồm Phan Văn Nhâm.
Tri cục trưởng, Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ, Đặng Minh Sơn.
Cán bộ đội nghiệp vụ cùng về hành vi nhận hối lộ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế hôm nay cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Lê Quang Vũ.
Sinh năm 1983, trú tại phường Phú Hội, tp Huế về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, ngày 20 tháng 12 năm 2021, Vũ thuê xe ô tô Porsche biển kiểm soát 75A.
11555 của anh Nguyễn Hoàng Sang, sinh năm 1990, trú tại phường Thuận Hòa, tp Huế.
Để làm phương tiện đi lại. Đến ngày 21 tháng 12 năm 2021, Vũ mang chiếc xe đi cầm cố.
Với số tiền 4 tỷ đồng.
Số tiền này đối tượng mang đi trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh bắt ba đối tượng mua bán.
Tàng trữ số lượng lớn ma túy, thu giữ 1.276 viên ma túy và hai gói heroin.
Ngày 31 tháng 1 tại tổ dân phố Minh Phượng, phường Quảng Thọ, công an thị xã Ba Đồn.
Bắt quả tang Nguyễn Tiến Quốc đang tàng trữ trái phép một gói chất bột màu trắng.
Quốc khai nhận là ma túy.
Cùng thời điểm tại khu phố 2, công an thị xã Ba Đồn phát hiện bắt quả tang.
Lê Quang Trung có hành vi tàng trữ trái phép một gói chất bột màu trắng.
Mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn đã tiến hành khám xét.
Khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Hùng Mạnh, phát hiện thu giữ 1.276 viên ma túy.
Tổng hợp dạng hồng phiến và hai gói heroin.
Vào chiều qua, trước sự chứng kiến của Ban chỉ đạo 389 thành phố Hải Phòng.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với Cục Hải quan Hải Phòng.
Và các cơ quan chức năng đã tiến hành mở kẹp trì một container chứa ngà voi.
Được nhập lậu bằng đường biển.
Vào đầu tháng 1 năm 2023, từ thông tin nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Đã phối hợp với Cục Hải quan Hải Phòng xác minh lô hàng chứa ngà voi.
Được vận chuyển từ nước ngoài về tập kết tại cảng quốc tế Lạch Huyện, Hải Phòng.
Các đơn vị đã thống nhất tăng cường công tác kiểm tra qua hệ thống máy soi chiếu.
Của hải quan và xác định container số TRHU 6895812 có dấu hiệu nghi vấn.
Là ngà voi.
Được trà trộn vào hàng hóa.
Sau khi mở kẹp trì container, lực lượng chức năng phát hiện một số lượng lớn ngà voi.
Gồm 117 khúc với tổng trọng lượng khoảng 490 kg được trộn lẫn vào sừng bò nuôi nhập khẩu.
Hiện vụ việc đang được Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và Cục Hải quan.
Thành phố Hải Phòng tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra xác minh.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Tam Kỳ.
Vừa kiểm tra phát hiện và tạm giữ hàng trăm cây thuốc lá điếu điện tử.
Của đối tượng Lê Hữu Chính, 21 tuổi, đang cất giữ tại phòng trọ ở phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ.
Chiều ngày 2 tháng 2, trong lúc điều khiển xe gắn máy để giao 5 cây thuốc lá điện tử cho khách hàng.
Chính đã bị công an thành phố Tam Kỳ kiểm tra, phát hiện số thuốc lá điếu điện tử.
Chính mang theo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc.
Quá trình làm việc, Lê Hữu Chính khai nhận mua thuốc lá trên mạng xã hội.
Về cất tại phòng trọ với mục đích bán lại kiếm lời. Khám xét phòng trọ của Chính, lực lượng công an phát hiện 166 cây thuốc lá điếu điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công an thành phố Tam Kỳ đã lập biên bản tạm giữ số thuốc lá điếu điện tử trên.
Và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tội phạm trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian gần đây đang có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Ngày càng liều lĩnh và manh động hơn khi mang theo hung khí.
Ngang nhiên đột nhập vào nhà dân để gây án.
Theo hình ảnh camera an ninh ghi lại vào rạng sáng ngày.
Một tháng 2, tại một kho chứa hàng thuộc phường Trảng Giài.
Thành phố Biên Hòa xuất hiện hai thanh niên đi trên một xe máy.
Một đối tượng dùng kim cộng lực cắt khóa.
Đối tượng còn lại cầm mã tấu canh chừng người lạ.
Hai đối tượng đã lấy đi một xe máy biển số 75 F2.
Của anh Nguyễn Kim Lộc để bên trong kho hàng rồi tẩu thoát.
Đáng nói kho hàng này nằm ngay trên tuyến đường tỉnh lộ 768B.
Nhưng các đối tượng vẫn ngang nhiên thực hiện hành vi trộm cắp.
Buổi sáng ngày hôm nay là tầm 7 giờ kém 5.
Em có tới kho để làm việc thì như thường ngày thì em thấy cửa mở lên hết.
Em mới gọi anh Lộc, tưởng là thủ kho vào nên em gọi anh Lộc ơi.
Không phải trả lời.
Rồi em có gọi anh Lộc hai cuộc không bắt máy.
Em mới điện cho ông chủ.
Là anh check cam lại xem anh Lộc vào chưa.
Chứ cửa khóa bị cắt, xe Lộc không thấy.
Theo thống kê của Công an thành phố Biên Hòa thì dịp trước, trong và sau.
Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã xảy ra hàng chục vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Nhiều đối tượng.
Đi trộm cắp đều trang bị các hung khí như dao, lê, mã tấu.
Bình xịt hơi cay.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Công an cũng thu giữ nhiều hung khí nóng.
Đây là những hung khí chúng dùng chống trả lực lượng chức năng.
Và người dân khi bị phát hiện hoặc truy đuổi.
Là cái vấn đề về ý thức cảnh giác của người dân.
Đôi khi vẫn còn lơ là trong cái việc quản lý cái tài sản của mình.
Dẫn đến là cái việc mà xảy ra cái việc trộm cắp.
Với hình thức là đột nhập.
Tức là đột nhập vào các gia đình.
Vắng vẻ thực hiện.
Cái thứ hai là cái việc mà trộm cắp xe mô tô.
Xe gắn máy với thủ đoạn là đua nóng.
Các đối tượng là thường là đi với thủ đoạn là.
Sẽ đi để tìm kiếm con mồi.
Xe sơ hở là sẽ thực hiện hành vi trộm cắp và tẩu thoát.
Người dân nên chú ý hơn nữa.
Về cái việc bảo quản cái tài sản của mình.
Ví dụ như là khi mà có cái điều kiện.
Mà đi gia đình đi chơi hoặc là vắng nhà nhiều ngày.
Thì nên là khóa cẩn thận.
Và nhờ hàng xóm hoặc là họ hàng gần đó.
Có thể chú ý quan sát dùm.
Tội phạm trộm cắp thời gian gần đây.
Có dấu hiệu gia tăng với tính chất manh động và liều lĩnh hơn.
Kể cả là ban ngày cũng như ban đêm.
Bên cạnh công tác tuyên truyền tuần tra mật phục.
Phát hiện truy bắt các đối tượng gây án.
Thì người dân cần nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Nếu phát hiện tội phạm trộm cắp.
Thì cần phải mạnh dạn tố giác với lực lượng công an.
Để có biện pháp phòng ngừa và kịp thời bắt xử lý các đối tượng.
Thưa quý vị, sau 3 năm gián đoạn không tổ chức lễ hội.
Do dịch bệnh Covid-19 thì năm nay hội Lim được tổ chức trở lại.
Đã thu hút rất đông du khách đến du xuân chảy hội.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho du khách đến với hội Lim.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã huy động số lượng lớn cán bộ chiến sĩ.
Nhằm kịp thời xử lý những tình huống phát sinh.
Ngay từ sáng sớm, Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã huy động 265 cán bộ chiến sĩ.
Thành lập 30 tổ chốt ở những khu vực trọng điểm.
Các tuyến đường chính, nơi tập trung du khách tham quan lễ hội.
Để kịp thời phát hiện ngăn chặn những đối tượng hoạt động phạm tội.
Gây ảnh hưởng xấu đến không khí lễ hội.
Đồng thời tiến hành phân luồng, hướng dẫn các phương tiện.
Đảm bảo giao thông thông suốt, tránh xảy ra ủn tắc.
Công an huyện Tiên Du đã tham mưu giám đốc công an tỉnh.
Huy động các phòng nghiệp vụ xuống phối hợp với công an huyện Du.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Đối với các phòng nghiệp vụ thì tăng cường đấu tranh với cả các tội phạm.
Cướp, cướp giật, trộm cắp, móc túi, cờ bạc dưới mọi hình thức.
Và huy động phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an huyện Du.
Phân làn phân luồng từ xa các nút giao của quốc lộ, tỉnh lộ.
Vào khu vực lễ hội Vòng Lim.
Với phòng cháy chữa cháy thì công an tỉnh đã huy động cho hai phòng.
Hai tổ với cả hai xe phòng cháy chữa cháy phục vụ trong tác cứu nạn.
Cứu hộ phòng chống cháy nổ.
Tôi thấy hội Lim năm nay thì có cái công tác chuẩn bị thì rất là hoành tráng này.
Tức là đi từ lối vào thì có các cái đồng chí công an mọi thứ.
Và nhìn quanh quẩn thì nhìn những cái áo xanh thì mình cảm giác rất là an tâm.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hội Lim Xuân Quý Mão đã hạn chế được tối đa tình trạng.
Nón xin tiền của các liền anh liền chị.
Bên cạnh đó, lực lượng công an đã kết hợp với ban chỉ đạo lễ hội.
Ngăn chặn tình trạng lợi dụng việc tổ chức trò chơi.
Để thực hiện chơi cờ bạc, chọi gà ăn tiền.
Ngay từ những ngày đầu chúng tôi đã có những thành lập ban chỉ đạo.
Và xây dựng kế hoạch và phân công cụ thể các thành viên.
Để làm thế nào để đảm bảo cho du khách đến với lễ hội.
Sẽ đảm bảo an toàn về mọi mặt.
Từ an toàn về giao thông, phân luồng giao thông.
Rồi là an toàn về an toàn thực phẩm.
Rồi là vệ sinh môi trường, đặc biệt là những cái vấn đề an toàn.
Về an ninh trật tự.
Bên cạnh sự nỗ lực cố gắng của lực lượng công an.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để hàng vạn du khách thập phương vui xuân chảy hội.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức chấp hành pháp luật để các lễ hội đầu xuân.
Thực sự diễn ra vui tươi.